Liên quan đến diễn tiến dịch bệnh trên thế giới, Áo ngày hôm nay đã ghi nhận tổng cộng 18 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong khi Séc đã có bệnh nhân thứ tư mắc phải virus này.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã phát hiện triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn.
Từ nước ngoài vào Việt Nam tiêu thụ tại các tỉnh thành như Hà Nội, Hải Phòng, Thái Nguyên, Bắc Giang.
Số lượng ma túy tổng hợp thu giữ là 10,7 kg.
Và đều được cất dấu tinh vi trong các hộp thực phẩm chức năng hay bánh kẹo nhập khẩu.
Thủ đoạn của đường dây này là lợi dụng kẽ hở trong vận chuyển ký gửi của các công ty dịch vụ biêu chính.
Giấu ma túy đóng gói vào các vỏ hộp thực phẩm chức năng, các loại hàng hóa, hộp bánh kẹo và đóng gói vận chuyển về Việt Nam.
Còn tại Việt Nam, các đối tượng mua ma túy không trực tiếp nhận hàng.
Mà thông qua các dịch vụ xe ôm thuê vận chuyển hàng hóa, sau đó chia lẻ ma túy đưa đi các nơi tiêu thụ.
Cách liên lạc của các đối tượng trong đường dây này đều thông qua ứng dụng công nghệ trên máy điện thoại.
Sau khi nắm rõ được quy luật hoạt động của đường dây tội phạm này.
Các trinh sát công an quận Long Biên đã tổ chức bắt giữ Đinh Công Cường.
Sinh năm 1979, trú tại phường Mai Động, quận Hoàng Mai, khi đang nhận ma túy của một đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm hai thùng cắt tông bên trong chứa 10,7 kg ma túy.
Kết quả giám định cho thấy số viên nén và bột trong các hộp và gói sản phẩm là ma túy MDMA ketamin.
Bước đầu cơ quan công an xác định số ma túy này vận chuyển từ Cộng hòa Séc về Việt Nam.
Công an thị xã Kinh Môn của tỉnh Hải Dương vừa tiến hành kiểm tra phát hiện 5 đối tượng.
Có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại phòng VIP 6 quán karaoke Focus.
Địa chỉ tại khu đô thị Thái Hà thuộc phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn.
Năm đối tượng bị phát hiện gồm 3 nam 2 nữ độ tuổi từ 19 đến 39 đến từ các tỉnh Hải Dương.
Quảng Ninh, Hà Giang.
Tăng vật thu giữ bao gồm một đĩa xứ màu trắng chứa ketamin.
Và các dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh với thanh thử ma túy, có 4 đối tượng dương tính.
Các đối tượng khai nhận đã sử dụng loại ketamin tại phòng hát.
Kiểm tra trên người một đối tượng, công an thị xã Kinh Môn đã phát hiện.
Một phần viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Phước Tài, 23 tuổi.
Trú tại xã Thạnh Quới, huyện Long Hồ, vừa bị công an huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long.
Ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.
Vào ngày 14 tháng 2, anh Nguyễn Thanh Hùng, chú tại xã Phước Hậu, huyện Long Hồ.
Phát hiện một người đàn ông điều khiển xe mô tô của anh Hùng bị mất trước đó nên trình báo công an.
Từ thông tin này, lực lượng công an đã tiến hành điều tra xác định xe mô tô trên.
Được người này mua lại của Tài.
Ngay sau đó Tài được triệu tập đến cơ quan công an làm việc.
Tài khai nhận ngày 14 tháng 1, khi đi bộ ngang nhà anh Hùng, phát hiện xe mô tô để trước cửa nhà.
Trên xe vẫn còn cắm chìa khóa nên đã lấy trộm.
Tài sử dụng xe đến ngày 21 tháng 1 và bán lại cho người đàn ông trên với giá 1,5 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, Tài còn khai nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản khác.
Trên địa bàn huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Đồng Tháp.
Còn tại Lâm Đồng, một vụ hỏa hoạn đã gây thiệt hại lớn tại xưởng gỗ rộng hơn 200 m2.
Tại thị trấn Lộc Thắng của huyện Bảo Lâm.
Vụ cháy xảy ra tại xưởng gỗ của gia đình ông Vũ Văn Quyết, tổ dân phố 9.
Thị trấn Lộc Thắng.
Bảo Lâm. Nhận được tin báo, đội phòng cháy chữa cháy khu vực 3 công an Lâm Đồng.
Đã điều 3 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Tiến hành công tác chữa cháy cứu hộ.
Tuy nhiên bên trong xưởng chứa toàn gỗ khô dễ cháy nên ngọn lửa đã nhanh chóng.
Bao trùm toàn bộ khu nhà xưởng.
Sau gần 2 giờ nỗ lực triển khai các biện pháp chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt.
Song toàn bộ khu nhà xưởng rộng hơn 200 m hai cùng nhiều thiết bị máy móc bên trong.
Đã bị ngọn lửa thiêu rụi.
Căn nhà cấp 4 bên cạnh xưởng gỗ, tường hư hỏng nghiêm trọng và có nguy cơ đổ sập.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.